Trong khuôn khổ các hoạt động song phương tại APPF 26, cuối giờ sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ngài Valit Waran Sanasi, Chủ tịch Thượng viện Malaysia, trưởng đoàn Malaysia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng về quan hệ hữu nghị, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Malaysia ngày càng được tăng cường và củng cố, thể hiện qua việc hai nước vừa nâng cấp lên quan hệ đối tác chiến lược tháng 8 năm 2000.
Việt Nam mong muốn tăng cường hơn nữa hợp tác với Malaysia trong hợp tác thương mại về mặt hàng gạo, đề nghị Malaysia hợp tác chặt chẽ hơn với Việt Nam trong lĩnh vực lao động.
Hiện có khoảng 95.000 lao động Việt Nam tại Malaysia và kêu gọi các nhà đầu tư Malaysia tham gia vào thị trường trái phiếu của Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các nghị sĩ Malaysia quan tâm, có tiếng nói tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam tại Malaysia.
Trong đó có các phụ nữ.
Việt Nam kết hôn với người Malaysia sinh sống ổn định, học tập và làm việc hiệu quả, góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế, xã hội của mỗi nước và là cầu nối xây dựng tình hữu nghị Việt Nam Malaysia.
Chủ tịch Thượng viện Malaysia đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác nhằm cùng nhau xây dựng môi trường hòa bình, ổn định tại khu vực, củng cố đoàn kết ASEAN.
Mong muốn hai bên duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao của Quốc hội và giữa các cơ quan của Quốc hội hai nước.
Đẩy mạnh giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ, hoạt động của nhóm nghị sĩ hữu nghị, tăng cường vai trò cầu nối của các nghị sĩ, dân biểu địa phương, tăng cường giao lưu nhân dân, tăng cường hợp tác và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn quốc tế và khu vực để trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, nhất là tại các diễn đàn nghị viện như IPU, AIPA, APPF.